quốc vũ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy trú tại xã thiệu trường huyện triệu phong
và lê văn hiếu sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám trú tại thị xã quảng trị tỉnh quảng trị
Bị công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ. Danh tính của hai đối tượng là Nguyễn Quốc Vũ, sinh năm 1997, trú tại xã Thiệu Trượng, huyện Triệu Phong và Lê Văn Hiếu, sinh năm 1998, trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị. Bước đầu, Vũ và Hiếu khai nhận từ tháng 3 năm 2018.
Vũ cùng với Hiếu lên kế hoạch lừa đảo tiền của người dùng mạng xã hội.
Đặc biệt nhắm tới những người có người thân đang du học hoặc làm việc tại nước ngoài.
Cụ thể, Hiếu đặt mua trên mạng ba thẻ ngân hàng BIDV.
Có tên chủ tài khoản là Hoàng Tuấn Long.
Rồi cùng bàn bạc với Vũ tìm và chiếm đoạt các tài khoản Facebook.
Nhân người Việt đang sinh sống ở nước ngoài.
Giả danh nhắn tin cho bạn bè, người thân của chủ tài khoản đó ở Việt Nam.
Nhờ chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng do Vũ quản lý.
Sau đó Vũ chuyển tiền sang ba tài khoản có tên Hoàng Tuấn Long của Hiếu.
Để tránh bị nghi ngờ.
Còn Hiếu sẽ là người đi rút tiền tại các cây ATM địa phương.
Số tiền chiếm đoạt được Vũ nhận 80%, còn Hiếu nhận 20%.
Từ tháng 3 năm 2018 đến nay, Vũ và Hiếu đã đánh cắp 50 tài khoản Facebook.
Để lừa gần 40 người.
Chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Quốc Vũ và Lê Văn Hiếu.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý những đối tượng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc tại thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Vừa bị công an huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá.
Ngày hôm qua 15 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào quán cà phê Suha.
Tại thôn Tân An, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Do Võ Văn Sừng sinh năm 1988 làm chủ quán.
Phát hiện 18 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức.
Lắc hột xúc sắc chẵn lẻ để thắng thua bằng tiền và thu tiền sâu.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an thu giữ tổng số tiền là gần 48 triệu đồng.
Cùng một số dụng cụ để đánh bạc.
Công an huyện Phú Vang đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Gồm Võ Văn Sừng là chủ quán.
Nguyễn Xuân Rinh là đối tượng sóc cái.
Cùng với 6 đối tượng khác, tất cả cùng trú tại thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Hiện công an huyện Phú Vang đang củng cố hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giá xăng dầu trong nước chính thức điều chỉnh.
Và có mức giá mới kể từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, 16 tháng 12.
Sau khi áp dụng quỹ bình ổn.
Cụ thể, mặt hàng xăng E5 RON 92 giảm 90 đồng một lít.
còn xăng ron chín trăm năm mươi ba
953 giảm 192 đồng một lít.
Trong khi đó, dầu diesel 0.05 S.
Tăng 75 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 54 đồng một lít.
Và dầu mazut 180 cst 3.5 S.
Tăng 170 đồng một kg.
Liên quan đến quỹ bình ổn.
Mức trích lập đối với xăng E5 RON 92.
Dầu hỏa và dầu diesel.
Ở mức là 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 400 đồng một lít.
Trong khi dầu ma rút là 800 đồng một kg.
Cũng theo quyết định này.
Mức chi quỹ bình ổn giá.
Đối với xăng E5 RON 92.
Là 100 đồng một lít.
Kỳ trước là 200 đồng một lít.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi.
Các tin tức đáng chú ý khác.
Từ nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.
Đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin là một số cập nhật.
Về tình hình an ninh trật tự.
thưa quý vị công an phường mười bốn
quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang lấy lời khai của bà Nguyễn Thúy Dung.
tuổi để điều tra xác minh số hung khí.
Cùng một khẩu súng phát hiện.
Tại nơi bà này cư ngụ.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 15 tháng 12.
Công an quận 8 phối hợp với công an phường 14.
kiểm tra hành chính căn nhà một nghìn bốn trăm năm mươi tám
Đường Hoài Thanh.
Và phát hiện hàng chục hung khí tự chế.
Như ba chĩa dao cùng một khẩu súng.
Tại thời điểm kiểm tra, trong nhà chỉ có bà Dung.
Bà này khai nhận bạn trai nhặt được số hung khí trên.
Trước đó công an xác định căn nhà trên.
Thường xuyên có những thanh thiếu niên xăm trổ.
Biểu hiện mờ ám ra vào nên kiểm tra hành chính.
Trong dịp cận Tết, Công an quận.
Đã kiểm tra nhiều điểm khách sạn, nhà cho thuê.
Cùng các quán karaoke massage trên địa bàn.
Qua đó phát hiện xử lý bốn đối tượng hình sự.
Hai vụ ba đối tượng tàn trữ trái phép chất ma túy.
Mươi trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều gói ma túy.
Một khẩu súng tự chế, hàng chục hung khí tự chế.
10 xe máy và nhiều tăng vật.
Dùng để trộm cắp tài sản.
cũng trong ngày hôm nay ngày mười sáu tháng mười hai
Công an huyện Bình Chánh phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Điều tra vụ hỗn chiến tại một con hẻm.
Trên đường 1C xã Vĩnh Lộc B.
Làm một người tử vong.
khoảng mười chín h ngày mười năm tháng mười hai
Người dân sống tại tổ 7 cũ.
Hiện là tổ 13 đường 1C ấp 1A.
Xã Vĩnh Lộc B thấy hai nhóm thanh thiếu niên.
Dùng hung khí hỗn chiến trên đường.
Trong đó một thiếu niên bị chém gục tại chỗ.
Các đối tượng này sau đó nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu xong đã tử vong.
Công an huyện Bình Chánh tiếp nhận thông tin.
đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Khám nghiệm hiện trường, truy xét các đối tượng có liên quan.
Được biết giữa nạn nhân và nhóm đối tượng.
Đã có hiềm khích từ trước đó.
Cũng trong sáng nay, Công an phường Bình Hưng Hòa A.
Quận Bình Tân đã làm việc với gia đình cô gái.
Có tên là Diễm My về việc xuất hiện.
Nhiều clip trên mạng tố gia đình bắt cóc cô gái này.
Và bắt uống thuốc độc.
Hiện tại ông Võ Văn Thắng.
Ngụ phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Đã đưa con gái là Diễm My về nhà để chăm sóc.
Hoàn toàn không có việc bắt cóc.
Ép uống thuốc độc như nhiều clip trên mạng đăng tải.
Công an Bình Hưng Hòa A đã làm việc với gia đình.
Và có hướng bảo vệ gia đình Diễm My.
Gia đình cho biết Diễm My đang là sinh viên năm ba.
Tại một trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Tuy nhiên, sau khi tiếp xúc với một số người.
Ở tỉnh thất Bồng Lai, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Diễm My có biểu hiện khác thường.
đến ngày bảy tháng chín năm hai nghìn mười chín
Thì Diễm My xuống tỉnh thất Bồng Lai ở lại.
Cách đây ít ngày, trên trang YouTube của tỉnh thất này.
đã đăng nhiều clip liên quan đến việc.
Cô gái Diễm My bị bắt cóc.
Ép uống thuốc độc gây xôn xao dư luận.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo quy định.
Xin được chuyển sang một thông tin về giao thông.
Thưa quý vị, từ nay đến hết ngày 14 tháng 2 năm 2000.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thực hiện.
Kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông dịp Tết.
Trên các tuyến đường bộ, đường sắt.
Và đường thủy nội địa trên toàn quốc.
Trong đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ tập trung đảm bảo an toàn giao thông.
Phòng ngừa kéo giảm tai nạn và ủng tắc.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập.
Gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại, vui chơi, lễ hội.
Vận tải hành khách hàng hóa của nhân dân.
trong dịp tết dương lực năm hai nghìn hai mươi
Và Tết Nguyên đáng Canh Tý.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2020. Chúng tôi sẽ tập trung vào xử lý các hành vi là chạy quá tốc độ, là đi không đúng phân làn đường, phần đường, dừng đỗ sai quy định và đặc biệt là tập trung vào kiểm soát lái xe, điều khiển phương tiện trên đường và trong cơ thể có sử dụng chất ma.
Túy và nồng độ cồn. Trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành Dầu Giây, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ sử dụng trang thiết bị hiện đại.
Để chốt chặn kiểm tra nồng độ cồn ma túy.
Các tài xế, đặc biệt là những phương tiện.
Vận tải hành khách và chở hàng hóa.
Những tháng cuối năm.
Thì người nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa.
Rồi đi đến các điểm du lịch lễ hội.
Thì sẽ tăng cao.
Theo đó thì cái.
Những nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Và gây ủn tắc giao thông.
Thì sẽ theo đó mà tăng lên.
Thì chúng tôi bố trí lực lượng.
Và thiết bị nghiệp vụ.
Hóa trang kết hợp với lại công khai.
Sẽ sử dụng máy đo tốc độ.
Máy đo.

Để ghi nhận các hành vi vi phạm.
Và sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tại các cơ ngõ trọng điểm.
Cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Cũng tăng cường tuyên truyền.
Tuần tra xử lý vi phạm giao thông đường bộ.
Điều kiện an toàn phương tiện.
Qua đó nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông.
Tốc độ thì.
Có những lúc mình có những lúc.
Mình sơ suất.
Mình bị dính cái đó thì.
Tài xế thì tất cả anh em ai cũng bị rồi.
Không phải là trách riêng tôi đâu.
Phải tuân thủ.
Theo pháp luật thôi.
Thứ nhất là mình chạy xe rồi.
Thì phải cho an toàn đảm bảo khách.
Thứ hai thì rượu bia thì mình đã biết rồi.
Uống thì nó đâu có tốt cho cơ thể đâu.
Ngoài ra, cảnh sát giao thông cũng sẽ phối hợp.
Với chính quyền các địa phương.
Xử lý vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường sắt.
Đảm bảo an toàn tại các đường ngang.
Phòng chống cháy nổ trong vận chuyển hàng hóa.
Kiểm soát hoạt động khai thác tài nguyên khoáng sản.
Vận tải hành khách ngang sông dọc sông.
Trên lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Ô nhiễm vì khói bụi, ô nhiễm vì tiếng ồn.
Đang tràn lan và không hề có dấu hiệu thuyên giảm.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thực trạng ô nhiễm đang đến mức báo động đỏ.
Trên cả nước, Bộ Y tế vừa ra khuyến cáo.
Người dân nên hạn chế ra khỏi nhà vào thời điểm này.
Lần đầu tiên, Tổ chức Y tế Thế giới xếp ô nhiễm không khí.
Là sát thủ hàng đầu hơn cả khói thuốc lá.
Với hơn 12,6 triệu người trên thế giới tử vong mỗi năm.
Tức là cứ 4 người chết thì có một người tử vong.
Do hậu quả của việc sống và làm việc trong môi trường ô nhiễm.
Điều này làm dấy lên lo ngại về các bệnh về hô hấp.
Như phổi tắc nghẽn, hen suyễn, ung thư phổi.
Ảnh hưởng tới sức khỏe người dân.
Theo cái đường hô hấp của mình thì cơ thể nó bảo vệ.
Nếu mà cái hạt bụi mà nó lớn hơn 10 micromet.
Thì nó sẽ được chặn ngay tại mũi.
Và nó khoảng từ 5 cho tới 10 micromet.
Nó có vào được cái đường thở.
Thì nó cũng được khạc ra ngoài theo đàm.
Nhưng mà 2 micromet, 2.
Thì nó vào tận phế nang.
Nhưng mà nếu mà trong phế nang có bụi mịn.
Thì nó đi vào luôn, đi vào trong máu.
Cho nên mình sẽ có những bệnh nhân.
Hít không khí ô nhiễm.
Như là bị ung thư bàng quang.
Tại vì nó đi theo đường máu.
Các báo cáo kết quả quan trắc gần đây cho thấy.
Môi trường không khí, tổng lượng bụi.
Tại tp hcm có xu hướng tăng cao.
Chỉ số chất lượng không khí luôn vượt tiêu chuẩn cho phép.
Mặc dù ô nhiễm môi trường đang thực sự rất nghiêm trọng.
Nhưng người dân vẫn chưa thực sự biết bảo vệ bản thân.
Thậm chí có các thói quen gây hại cho sức khỏe.
Hai cái thời điểm mà cái nồng độ bụi mịn cao nhất.
Là lúc sáng sớm.
Khoảng 6 giờ sáng là nồng độ cao nhất.
Và 6 giờ chiều.
Thì cái cơ chế của nó là khi mà lạnh.
Khi mà sương ẩm.
Thì nó kết hợp cùng với bụi mịn.
Nó sẽ là một cái lớp màng.
Và nó không có cho khuếch tán các cái bụi lên trên cao.
Cho nên nó cứ lơ lửng lơ lửng.
Ngang cái tầm của người mình.
Cho nên là chúng ta không mở cửa.
Sổ lúc buổi sáng sớm.
Vào lúc buổi chiều.
Chúng ta không tập thể dục vào hai cái thời điểm đó.
Ở ngoài trời.
Thành phố Hồ Chí Minh là đô thị lớn nhất cả nước.
Song song đó cũng là đô thị có mức độ ô nhiễm cao nhất.
Chính vì vậy.
Bên cạnh việc khuyến cáo người dân thường xuyên theo dõi.
Tình hình chất lượng không khí.
Chính quyền cần có nhiều biện pháp tích cực và hiệu quả hơn.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Chuyển sang một vấn đề kinh tế đang được quan tâm.
Thưa quý vị.
Công ty cổ phần Fiditur được cổ phần hóa từ năm 2005.
Với 19,6% vốn nhà nước.
Được biết đến là đơn vị lữ hành có uy tín.
Tuy nhiên, việc xuất hiện một công ty khác.
Cùng với thương hiệu là Fiditour trong thời gian gần đây.
Đang gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Và khó khăn cho cơ quan quản lý nhà nước.
Tất cả rắc rối bắt nguồn từ việc.
từ ngày bảy tháng ba năm hai nghìn mười chín
Ông Nguyễn Việt Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Fiditur.
Ra quyết định thành lập công ty cổ phần lữ hành Fiditour.
Và chuyển nhượng toàn bộ tài sản sang công ty mới này.
Và việc định giá thiếu khách quan.
Thương hiệu hơn 30 năm của công ty cổ phần Fiditour.
Và tài sản liên quan chỉ vỏn vẹn 7 tỷ đồng.
Trước những vi phạm trái với điều lệ công ty và luật doanh nghiệp.
Ngày 18 tháng 4 năm 2019.
Đại hội đồng cổ đông đã hủy việc góp vốn.
Của công ty cổ phần Fiditour.
Và công ty cổ phần lữ hành Fiditur.
Dưới mọi hình thức.
Các luật sư cho rằng.
Việc góp vốn này sai nghiêm trọng về thẩm quyền góp vốn.
Điều 162 nó quy định rõ.
Là cái hội đồng quản trị.
Khi mà góp vốn này á.
Là những người có lợi ích liên quan.
Thì không được biểu quyết.
Mà ở đây ông Hùng, bà Hà và ông Tánh.
Đều là lãnh đạo của công ty cổ phần Đi Tour.
Đồng thời thì lại là có cổ phần.

Ông Hùng là chủ tịch hội đồng quản trị.
Của bên công ty lữ hành.
Vậy thì khi góp vốn của công ty biểu quyết.
Cái việc góp vốn của công ty Fiditour.
Sang công ty lữ hành Fiditour.
Thì những người đấy là những người không được biểu quyết.
Nếu mà những người đây là những người quyết.
Thì cái đấy là hoàn toàn thứ nhất.
Là về mặt cái quyền góp vốn là không được.
Đại diện Cục Sở hữu trí tuệ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng khẳng định.
Việc công ty lữ hành Fiditur đang sử dụng tên thương mại.
Và nhãn hiệu sản phẩm có tên Fiditur.
Là xâm phạm nghiêm trọng quyền sở hữu trí tuệ.
Của công ty cổ phần Fiditour.
Viện Khoa học Sở Tuệ thuộc Bộ Khoa học Công nghệ.
Cũng đã có kết luận giám định.
Về cái việc là công ty cổ phần lữ hành Fijitour.
Đang sử dụng logo và tên Fiji Tour.
Hiện đang cái tên và logo đấy lại.
Đang là thuộc quyền sở hữu.
Của công ty cổ phần Fijitour.
Tức là công ty cũ, công ty thành lập từ năm 89.
Và công ty đấy hiện vẫn đang là chủ sở hữu.
Sở hữu một cách hợp pháp.
truyền nhượng chưa được ghi nhận
Mà theo quy định của điều 148 Luật Sở hữu trí tuệ.
Thì chỉ khi nào có quyết định của cơ quan hành chính.
Cục Sở Tuệ.
Thì cái quyền đấy nó mới được chuyển dịch.
Từ công ty cổ phần Fiditour.
Sang công ty cổ phần lữ hành Vigitour, đúng không ạ?
Vậy cái kết luận của Viện Khoa học Sở Tuệ.
Là kết luận là có xâm phạm quyền.
Đối với cả tên thương mại của công ty cổ phần Fijitour.
Và đã đối với cả nhãn hiệu.
Của công ty cổ phần Vigitour.
Đã đăng ký và đã được Cục Sở tệ cấp.
Việc xuất hiện song song hai tên Fiditour.
Cũng kinh doanh về du lịch trên thị trường.
Để gây ra nhầm lẫn cho khách hàng.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Và thiệt hại về uy tín doanh thu.
Cho công ty cổ phần Fiditour.
Người ta nhầm lẫn về vấn đề.
Là công ty lữ hành Phi Tour.
Với lại cổ phần Fidito là một.
Nên người ta sẽ có vấn đề là chuyển nhầm.
Chuyển nhầm tiền vào tài khoản cũ.
Của công ty cổ phần Fiditour.
Bởi vì bản thân chúng tôi luôn luôn là.
Có xuất hiện ở trên cái hệ thống.
Gọi là khách hàng mà phân phối.
Các nhà cung cấp của họ.
Cái thứ hai nữa là thiệt hại vấn đề là gì?
Doanh thu chúng tôi sụt giảm.
Bởi vấn đề là chúng tôi đang bị vấn.
Chiếm dụng về cái mặt bằng bất hợp pháp.
Và chúng tôi cũng đang bị.
Chiếm dụng các sản phẩm thương hiệu.
Nó bao gồm luôn kể cả là tên miền.
Và kể cả là những cái.
Về bộ nhận diện của công ty cổ phần Fiditour.
Cái thứ ba.
Chúng tôi cũng đang thiệt hại là.
Cái uy tín.
Liên quan đến vụ việc, hiện công ty cổ phần Fiditour.
Đã hoàn tất các thủ tục.
Để khởi kiện công ty lữ hành Fiditour.
Trong thời gian đó, công ty cổ phần Fiditur.
Mong muốn ngành chức năng sớm có biện pháp.
Chấm dứt việc tồn tại song song hai thương hiệu.
Fidisuo trên thị trường, tránh thất thoát.
Tài sản nhà nước cũng như làm rõ.
Những sai phạm trước đó từ ban điều hành.
Cũ của công ty cổ phần Fiditour.